Theo Cục Khí tượng Trung Quốc, 22 giờ tối qua theo giờ địa phương, bão Talim, Việt Nam gọi là bão số 1, đã đổ bộ vào các khu vực ven biển của thành phố Trạm Giang, tỉnh Quảng Đông, miền Nam Trung Quốc.
Bão Talim với sức gió vùng gần tâm bão là gần 140 km một giờ, là cơn bão thứ tư hình thành trên Thái Bình Dương và là cơn bão đầu tiên đổ bộ vào Trung Quốc trong năm nay.
Bão dự kiến di chuyển theo hướng Tây Bắc với vận tốc 15 đến 20 km một giờ trước khi tiến vào vịnh Bắc Bộ trong ngày hôm nay và có thể đe dọa các thành phố khác khu vực ven biển phía Nam Trung Quốc.
Cơn bão đã mang theo mưa lớn, gió mạnh cho thành phố Trạm Giang và các khu vực lân cận.
Vào cuối ngày hôm qua, Cục Khí tượng Trung Quốc đã phát đi cảnh báo đỏ về lũ quét ở một vùng do bão Talim. Đây là cảnh báo đỏ đầu tiên trong năm 2023.
Chính quyền các địa phương phía Nam dự kiến nằm trong đường đi của bão đã chuẩn bị khẩn cấp các phương án ứng phó và đề phòng các thảm họa có thể xảy ra, đồng thời khuyến cáo người dân nên ở trong nhà.
Ông Pita Limjaroenrat, lãnh đạo đảng Tiến Bước, đứng đầu liên minh tiềm năng đang tìm cách thành lập chính phủ mới ở Thái Lan cho biết, liên minh gồm 8 đảng này đã nhất trí tiếp tục đề cử ông làm ứng cử viên thủ tướng trong cuộc họp của Quốc hội Thái Lan nhằm bầu thủ tướng mới vào ngày mai 19 tháng 7.
Trước đó, ở vòng bỏ phiếu thứ nhất bầu thủ tướng ngày 13 tháng 7, ông Pita là ứng cử viên duy nhất được đề cử và đưa ra bỏ phiếu tại Quốc hội, nhưng ông chỉ giành được 324 phiếu, dưới ngưỡng tối thiểu 375 phiếu để đắc cử thủ tướng thứ 30 của Thái Lan.
Hiến pháp Thái Lan cho phép Thượng viện gồm 250 thượng nghị sĩ do quân đội chỉ định cùng tham gia bầu thủ tướng với Hạ viện.
Trong cuộc bỏ phiếu hôm 13 tháng 7 vừa qua, ông Pita chỉ giành được 13 phiếu ủng hộ từ các thượng nghị sĩ.
Trong khi có 159 thượng nghị sĩ bỏ phiếu trắng, 34 thượng nghị sĩ bỏ phiếu chống và 43 thượng nghị sĩ không dự họp. Ông Pita được dự báo sẽ tiếp tục phải đối mặt với trở ngại lớn từ Thượng viện.
Hầu hết các thượng nghị sĩ không đồng tình kế hoạch cải cách luật phỉ báng hoàng gia của vị chính trị gia này.
Ông Pita hồi cuối tuần trước nói sẵn sàng đứng sang một bên và nhường quyền lãnh đạo việc lập chính phủ cho đảng Pheu Thái nếu ông tiếp tục thất bại trong ngày.
19 tháng 7. Ít nhất hai người đã thiệt mạng và.
Một người bị thương sau khi xảy ra vụ nổ tại cây cầu Crimea bắc qua eo biển Kerch nối bán đảo Crimea với phần lục địa Nga.
Ủy ban điều tra Nga đã cáo buộc Ukraine đứng đằng sau vụ tấn công này.
Hình ảnh do truyền thông Nga đăng tải cho thấy một nhịp của phần cầu đường bộ bị sập, nhưng phần cầu đường sắt không bị hư hại nên các chuyến tàu có thể sớm được đi lại bình thường.
Hiện phía Ukraine không đưa ra bình luận về cáo buộc của Nga.
Phản ứng sau vụ việc trên, Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố sẽ trả đũa sau khi Crimea.
Crimea bị hai máy bay không người lái của hải quân Ukraine tấn công một lần nữa.
Ông Putin cho biết Bộ Quốc phòng Nga đang cân nhắc các biện pháp.
Tổng thống Nga cũng kêu gọi các quan chức tăng cường các biện pháp an ninh xung quanh cây cầu Crimea vì đây là lần thứ hai cây cầu này bị tấn công.
Trước đó, hồi tháng 10 năm 2022, cả hai đoạn đường bộ và đường sắt đều bị hư hỏng nặng nề khi một chiếc xe tải chở đầy chất nổ phát nổ trên cầu.
Sau nhiều chờ đợi, Nga đã chính thức tuyên bố không đồng ý gia hạn.
Sáng kiến ngũ cốc Biển Đen mà Liên Hợp Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ làm trung gian, do các phần của thỏa thuận mà Nga quan tâm đã không được thực hiện.
Còn về phía Ukraine, Tổng thống Volodymyr Zelensky tuyên bố nước này sẵn sàng tiếp tục xuất khẩu ngũ cốc sau khi Nga ngừng tham gia thỏa thuận.
Các doanh nghiệp, chủ tàu đều khẳng định sẵn sàng cung cấp ngũ cốc nếu Ukraine và Thổ Nhĩ Kỳ tiếp tục cho phép.
Tổng thống Zelensky đã chỉ thị cho Bộ Ngoại giao Ukraine chuẩn bị một thư gửi chính thức tới Liên Hợp Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ xem liệu các bên có sẵn sàng duy trì sáng kiến ngũ cốc Biển Đen hay không.
Trước đó, người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov tuyên bố phần thỏa thuận liên quan đến Nga vẫn không được thực hiện, nên thỏa thuận ngũ cốc Biển Đen hết hiệu lực vào ngày 17 tháng 7.
Sau khi Nga quyết định không gia hạn thỏa thuận ngũ cốc Biển Đen, các nước như Italia, Áo, Đức đã bày tỏ quan ngại về quyết định này và cho biết đang nỗ lực tìm các giải pháp thay thế.
Cùng ngày, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cũng bày tỏ quan ngại về nguy cơ hàng triệu người trên thế giới sẽ thiếu lương thực trong thời gian tới.
Ông cho biết Liên Hợp Quốc sẽ tiếp tục nỗ lực để hàng nông sản và phân bón của Ukraine cùng Nga có thể tiếp cận các thị trường mà không bị cản trở. It will not stop our efforts to facilitate the unimpeded access to global markets.
EU đã cam kết sẽ đầu tư hơn nữa cho khu vực Mỹ Latin và Caribe, cụ thể là mức đầu tư lên tới 45 tỷ euro, khoảng 50 tỷ đô la Mỹ.
Tuyên bố được đưa ra trong ngày làm việc đầu tiên của hội nghị thượng đỉnh giữa EU và cộng đồng các quốc gia Mỹ Latin và Caribe diễn ra trong các ngày 17, 18 tháng 7 tại Bruxelles của Bỉ.
Phát biểu tại một diễn đàn doanh nghiệp trong khuôn khổ hội nghị, Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC bà Ursula von der Leyen khẳng định Mỹ Latin, Caribe.
Và châu Âu đang cần hỗ trợ lẫn nhau hơn bao giờ hết trong bối cảnh thế giới đang chứng kiến sự cạnh tranh ngày càng gay gắt và xung đột gia tăng.
Bà cho biết EU có kế hoạch đầu tư 45 tỷ euro cho khu vực Mỹ Latin và Caribe trong khuôn khổ sáng kiến cửa ngõ toàn cầu.
Trước đó, Ủy viên châu Âu phụ trách thương mại dự báo hội nghị có thể tạo thêm động lực cho những cuộc đàm phán giữa EU và khối thị trường chung Nam Mỹ Mercosur, gồm Argentina, Brazil, Paraguay và Uruguay.
từ năm hai nghìn mười chín
Năm 2019, hai bên đã đạt được thỏa thuận thương mại tạm thời, nhưng sau đó bị đình trệ do những lo ngại của EU về nạn phá rừng Amazon.
Tuy nhiên, giới chức châu Âu và khu vực Mỹ Latin nhận định hội nghị thượng đỉnh lần này khó có thể mở đường cho dự thảo thỏa thuận thương mại tự do EU-Mercosur.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Cơ quan bảo vệ dữ liệu Na Uy tuyên bố sẽ cấm Meta sử dụng thông tin cá nhân của người dùng để quảng cáo có mục tiêu.
Lệnh cấm sẽ bắt đầu vào ngày 4 tháng 8.
Và kéo dài 3 tháng để Meta có thời gian điều chỉnh.
Cơ quan bảo vệ dữ liệu Na Uy nêu rõ, Meta, công ty mẹ của Facebook và Instagram, đã sử dụng các thông tin như vị trí của người dùng, nội dung họ thích và những bài đăng của họ cho mục đích tiếp thị.
Cơ quan trên coi hành động này của Meta là bất hợp pháp và do đó áp đặt lệnh cấm tạm thời với hoạt động quảng cáo dựa trên hành vi của người dùng trên Facebook và Instagram.
Nếu không tuân thủ lệnh cấm, Meta sẽ đối mặt với mức phạt tương đương 100.000 đô la Mỹ một ngày.
Người phát ngôn của Meta cho hay công ty sẽ xem xét yêu cầu trên, khẳng định thông báo của nhà chức trách sẽ chưa có tác động ngay lập tức đối với các hoạt động của công ty.
7 tháng sau khi chính phủ Iran tuyên bố bãi bỏ lực lượng cảnh sát đạo đức sau những cuộc biểu tình lan rộng, mới đây giới chức Iran đã bất ngờ khôi phục lại lực lượng cảnh sát đạo đức.
Mặc dù chủ yếu giám sát việc phụ nữ đội khăn trùm đầu, nhưng đây không phải là khía cạnh ngoại hình duy nhất mà cảnh sát đạo đức quan tâm.
cảnh sát đạo đức quan tâm
Tháng 7, cảnh sát đạo đức cũng sẽ bắt giữ những người mặc quần áo quá chật nếu cơ thể lộ ra quá nhiều, nếu xắn tay áo lên quá cao hoặc nếu quần jean bị rách.
Tuy nhiên, một số phụ nữ Iran tìm cách chống lại những quy định về trang phục này bằng cách mặc quần áo bó sát và sử dụng khăn trùm đầu như một loại phụ kiện sặc sỡ để lộ rất nhiều tóc.
Luật Hồi giáo không có quy tắc cụ thể nào về lượng tóc mà phụ nữ có thể để lộ ra ngoài khăn trùm đầu.
Phần lớn quy định xã hội của Iran dựa trên cách giải thích của nhà nước về luật Hồi giáo, trong đó yêu cầu cả nam và nữ phải ăn mặc giản dị.
Bộ Y tế Italia mới đây đã công bố một thông tư gửi cho tất cả các vùng của nước này, khuyến nghị các biện pháp khẩn cấp cần được thực hiện để đối phó với đợt nắng nóng đặc biệt mà nước này đang phải trải qua.
Các biện pháp được khuyến khích trong thông tư trên bao gồm các phòng khám ngoại trú địa phương.
Nên hoạt động suốt ngày đêm vào tất cả các ngày trong tuần, kể cả cuối tuần và ngày lễ, cung cấp dịch vụ chăm sóc khẩn cấp tại nhà cho người già và các nhóm dễ bị tổn thương khác.
Tăng cường nhân viên trực tại tất cả các cơ sở y tế, cũng như nối lại hoạt động của các văn phòng chăm sóc sức khỏe liên tục cấp vùng.
Các biện pháp này giúp tất cả các bệnh nhân thuộc các nhóm có nguy cơ cao có thể điều trị ngoại trú nhằm giảm bớt gánh nặng cho các khoa cấp cứu của các phòng khám và bệnh viện.
Dự kiến sẽ sớm phải tiếp nhận các bệnh nhân phải nhập viện do đợt nắng nóng đặc biệt với độ ẩm và độ bức xạ mặt trời cao cùng sự ngột ngạt nghiêm trọng.
Bộ Y tế Italia cho biết các biện pháp mới được đề xuất có thể vẫn có hiệu lực cho đến ngày 15 tháng 9, mặc dù chúng có thể được dỡ bỏ theo vùng hoặc toàn quốc nếu tình hình thay đổi.
thưa quý vị từ nhiều năm qua tình trạng biến đổi khí hậu nghiêm trọng đã khiến các bệnh nhân có thể được giúp đỡ
Đã khiến nhiều người dân Iraq phải đối mặt với hạn hán và nguồn nước bị nhiễm mặn.
Điều này đã tàn phá các mùa vụ, đàn gia súc và các nông trại, cũng như làm cạn kiệt các nguồn nước, ảnh hưởng đến sinh kế của những người dân lao động.
Năm nay, ảnh hưởng từ dòng chảy ở hai con sông Tigris và Euphrates đã khiến tình trạng thiếu nước lại càng trở nên trầm trọng hơn.
Ảnh hưởng trực tiếp đến người dân, đặc biệt là những người nuôi trồng thủy sản tại miền nam Iraq.
Đây cũng là nội dung cuối cùng trong bản tin an ninh thế giới hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Đây là những ruộng canh tác, nuôi trồng thủy sản của nông dân Iraq.
Những ngày qua, tình trạng thiếu nước nghiêm trọng trên diện rộng đã khiến những người nuôi trồng và sản xuất lương thực tại Iraq gặp nhiều khó khăn.
Ông Kasem Karam là một ví dụ điển hình.
Công việc này không mang lại kết quả gì.
Như mọi người thấy đấy.
Mọi thứ ở đây.
Toàn là muối vì tình trạng khan hiếm nước và ô nhiễm nguồn nước.
Những cái ao này đã lấy đi của chúng tôi rất nhiều thời gian, tiền bạc và công sức.
Chúng tôi đã có một kế hoạch kinh tế, nhưng giờ mọi thứ đều bị phá hủy.
Các chuyên gia và quan chức chính phủ Iraq cho biết, việc xây đập ở thượng nguồn Thổ Nhĩ Kỳ và Iran đã ảnh hưởng đến dòng chảy trên sông Tigris và Euphrates.
Từ đó ảnh hưởng đến nước sông Sát Al Arab ở Iraq.
Cùng với đó, việc xả nước thải và lượng mưa kém do biến đổi khí hậu cũng đã dẫn đến.
Những tác động xấu ảnh hưởng tới hoạt động nuôi trồng thủy sản.
Màu sắc của nước hiện đã khác với thông thường.
Nước có màu xanh và rất bẩn.
Không loài cá nào có thể sống được dưới dòng nước này bởi vì cá cần nước sạch.
Nước có thể mặn nhưng không đủ ô nhiễm. لأنه السمكة على أقل تقدير يعني.
Ông Karam và những người nuôi trồng thủy sản khác cho biết.
Việc mất nguồn nước đã khiến họ phải từ bỏ công việc làm ăn, mang lại nguồn thu nhập tốt.
Khi các lồng cá ở dưới nước và hoạt động hiệu quả, chúng tôi được hưởng lợi từ chúng.
Tuy nhiên, giờ thì chúng không thể hoạt động tốt do chất lượng nước rất tệ.
Kết quả là hôm nay chúng không thể sản xuất được gì.
Vì vậy, tôi phải mang chúng ra khỏi đây.
Hiện tại tỉnh Basra, miền nam Iraq, chỉ có 4 trang trại nuôi trồng thủy sản.
Được tiếp tục hoạt động trong năm nay thay vì số lượng 15 như năm 2020.
Để tiết kiệm nước, chính quyền đã thực hiện các biện pháp.
Bao gồm đóng cửa khoảng 95 trang trại nuôi cá trái phép ở Basra.
Trước đây có đến 44 trang trại nuôi trồng thủy sản được cấp phép.
Ở tỉnh Basra từ năm 1985. Phần lớn các trang trại này hiện đã ngừng hoạt động.
Trên thực tế, đây là kết quả của sự thay đổi điều kiện khí hậu.
Sự sụt giảm nguồn thu từ nước ở sông Shatt al-Arab, Euphrates và Tigris.
Và do khan hiếm nước, độ mặn ở sông Shatt al-Arab đã tăng lên.
Chúng tôi đã thực hiện một số bước để giải quyết tình trạng khan hiếm nước.
Và biến đổi khí hậu hiện nay, bao gồm cả việc đóng cửa các trang trại nuôi trồng thủy sản trái phép.
Đồng thời chúng tôi cũng tăng cường công suất các máy bơm nước được phép.
هذه المزارع في الوقت الحاضر Và nghiêm cấm việc sử dụng các máy bơm trái phép.
Chúng tôi cũng loại bỏ tất cả các hành vi vi phạm và lấn chiếm sông của các đơn vị chưa được cấp phép.
Hạn hán kéo dài đang đe dọa vùng đầm lầy bao quanh hai sông Tigris và Euphrates ở miền nam Iraq.
Trong năm 2022, tình trạng thiếu nước ngọt nghiêm trọng nhất từ 40 năm nay.
Đã đẩy những người nông dân nuôi trâu bò vào tình cảnh nghèo và.

Người phải bỏ nhà cửa và chuyển đến các thành phố lân cận để tìm việc làm.
Sự biến đổi khí hậu và tác động của nó lên nguồn nước và nông nghiệp Iraq.
Khiến nước này phải trả giá về kinh tế cũng như ảnh hưởng đến vấn đề sinh kế và cuộc sống của người dân.